trên địa bàn tỉnh cũng không phát hiện ca nhiễm covid mười chín mới
hiện tại công tác đảm bảo an ninh trật tự tại các chốt trạm vẫn được kiểm soát chặt chẽ

tại các chốt trạm trên các trục đường ra vào xã sơn lôi huyện bình xuyên

Đảm bảo an ninh trật tự tại các chốt trạm vẫn được kiểm soát chặt chẽ. Trong khu vực làng xã, cuộc sống lao động sản xuất của người dân vẫn diễn ra bình thường. Tại các chốt trạm trên các trục đường ra vào xã Sơn Lôi, huyện Bình Xuyên, người dân vận chuyển hàng hóa, phương tiện lao động sản xuất đã quen thuộc với việc khai báo y tế, xịt khử khuẩn. Lực lượng công an luôn thường trực 24/24 giờ, đảm bảo thực hiện đúng phương án của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Giúp người dân yên tâm, ổn định cuộc sống.
Đối với các chiến sĩ công an thì về cái phần mà đối với, tức là tiếp xúc với người dân thì các anh cũng rất là thân thiện đối với các người dân.
Khi mọi người mà đi ra mà muốn lấy đồ.
Vật dụng gì bên ngoài gửi vào, từ thực phẩm hay mọi cái.
Thì các anh đều hướng dẫn là xịt khuẩn từ những đồ cả ở trong đưa ra hay ở đồ bên ngoài mang vào.
Ở đây tôi thấy là các đồng chí công an là làm rất tốt về vấn đề giải thích hay là các vướng mắc của nhân dân.
Nói chung các đồng chí công an tôi thấy là cứ 3 tiếng đến một lần.
Rất giờ giấc đúng chính quy và luân phân ca nhau là rất rành mạch.
Phải nói là công an, quân đội là làm rất chu đáo, y tế nữa.
Nói chung là ba cái kết hợp hài hòa là phải nói là.
Để mọi người dân không có tình trạng là thắc mắc hay không có tình trạng là nói những câu khó nghe.
Theo các cán bộ y tế địa phương được giao nhiệm vụ trực chốt tại khu vực xã Sơn Lôi.
Nhờ có sự tham gia tuyên truyền của các chiến sĩ công an.
Tình hình an ninh trật tự trong xã luôn được đảm bảo.
Người dân đã chấp hành đúng các quy định về cách ly y tế.
Trong cái thời gian các đồng chí cảnh sát trực chốt ở cái chốt 8 này.
Chúng tôi biết là các đồng chí cảnh sát ở chốt 8 cũng như các cấp các ngành chỉ đạo.
Ở chốt 8 là rất kịp thời và nỗ lực để cho giữ gìn cái an ninh trật tự ở trên địa bàn nói chung.
Và địa phương nói riêng là rất đảm bảo, chúng tôi rất cảm kích.
Ngoài lực lượng công an tham gia nhiệm vụ tại các chốt.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc còn huy động 100 cán bộ chiến sĩ tham gia các tổ kiểm tra.
Tuần tra vũ trang khép kín tại địa bàn, sẵn sàng hỗ trợ cho các chốt kiểm soát khi có yêu cầu.
Đến nay thì anh em vẫn duy trì 24/24.
Kiểm soát chặt chẽ theo phương án của Ủy ban tỉnh cũng như của Công an tỉnh, tức là trong vòng 20 ngày.
Và đến thời điểm này thì cũng không có phát sinh thêm ca nhiễm mới.
Tình hình quần chúng nhân dân cơ bản là ổn định, không có phát sinh phức tạp.

Cách ly trong 20 ngày, người dân sẽ sớm trở lại cuộc sống bình thường như trước đây.
Nhưng trước tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp trên thế giới.
Có nguy cơ tiếp tục lây lan sang Việt Nam.
Thực hiện sự chỉ đạo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Bộ Công an.
Lực lượng công an vẫn đang nỗ lực cùng các ban ngành.
Chung sức ngăn chặn, kiểm soát, cách ly, đảm bảo an ninh trật tự.
Nhằm góp phần sớm đẩy lùi và kết thúc dịch bệnh COVID-19.